Thời tiết nắng mưa thất thường đã tạo điều kiện cho sâu bệnh phát triển gây hại trên diện rộng.
Tại tỉnh Quảng Bình đã có gần 1.300 hecta lúa bị sâu bệnh và chuột gây hại.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình, đến thời điểm này.
Các địa phương trong tỉnh đã xuống giống xong vụ lúa đông xuân với diện tích là hơn 29 ha.
Tuy nhiên do thời tiết thất thường nên sâu bệnh phát triển gây hại trên diện rộng.
Toàn tỉnh Quảng Bình có gần 1.300 hecta lúa bị sâu bệnh và chuột gây hại.
Sở đã đề nghị nông dân thường xuyên kiểm tra đồng ruộng để chủ động phòng trừ sâu bệnh.
Theo hướng dẫn của các cơ quan chức năng.